Xe 7 chỗ gây ra vụ tai nạn thương tâm. Xin chia buồn cùng gia đình các nạn nhân. Tài xế 7 chỗ chạy quá ẩu, vượt phải thật khó hiểu.
Lên xuống đèo là cấm vượt, vậy mà anh ấy vượt phải gây tai nạn nghiêm trọng như vậy thì phải xử lý thật nghiêm khắc để răn đe.
Đèo Bảo Lộc đã có nhiều vụ tai nạn thương tâm rồi, ý thức lái xe kiểu này không thể chấp nhận được, phải xử thật nghiêm.
Tai nạn giao thông là điều không mong muốn, nhưng điều đó phải được xây dựng từ ý thức chấp hành pháp luật.
Văn hóa khi tham gia.
Giao thông đúng mực. Theo đông đảo cư dân mạng, vào mỗi dịp nghỉ lễ Tết dài ngày thì thường xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Bởi mật độ các phương tiện tham gia giao thông gia tăng đột biến.
Các vụ tai nạn xảy ra có một phần rất lớn xuất phát từ ý thức chấp hành luật giao thông.
Bên cạnh đó là văn hóa khi tham gia giao thông của nhiều người còn thấp.
Không những thế, việc tổ chức phân làn cứng tại các tuyến đèo dốc nguy hiểm đang được đặt ra là việc làm cần thiết.
Nhằm hạn chế mức thấp.
Nhất các nguy cơ có thể xảy ra các vụ tai nạn giao thông.
Theo dõi diễn biến vụ việc, có cư dân mạng cho rằng.
Việc xảy ra các vụ tai nạn giao thông và xác định nguyên nhân của vụ việc thông qua camera hành trình là rất cần thiết.
Nên chăng việc quy định các phương tiện ô tô cần trang bị loại thiết bị này trong thời gian tới?
Cần được cụ thể trong dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Camera hành trình ghi lại rõ ràng vụ việc. Tôi nghĩ nên yêu cầu xe ô tô trang bị thiết bị này.
Để tăng cường giám sát, xử phạt khi mắc lỗi.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ sắp tới cần đưa yêu cầu lắp camera hành trình lên phương tiện.
Bên cạnh đó, kết nối dữ liệu để giám sát, xử phạt lỗi.
Có vậy mới nâng cao ý thức tham gia giao thông được.
Với các cung đường đèo dốc thường xảy ra tai nạn, tôi nghĩ nên phân làn cứng dành riêng cho xe máy để bảo đảm an toàn.
Liên quan tới vụ việc, vào sáng ngày 1 tháng 5, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đơn vị đã tạm giữ hình sự đối với ông Đào Sơn Hải.
41 tuổi, trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra hành vi vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, gây tai nạn nghiêm trọng, làm hai người chết.
Cư dân mạng mong rằng qua vụ việc thì mỗi người cần rút ra bài học kinh nghiệm khi tham gia giao thông.
Và cần nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành luật giao thông để không xảy ra vụ việc thương tâm.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.